Theo một nghiên cứu, Omicron tàng hình BA2 khiến tải lượng virus có thể cao gần 10 lần phiên bản BA1 của Omicron.
Tuy nhiên chủ yếu chỉ gây triệu chứng ở đường hô hấp trên, ít khi xuống đến phổi.
Một F0 mắc Omicron tàng hình có khả năng gây lây nhiễm cho 12 người khác.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Omicron tàng hình BA.2 vẫn là biến thể chủ đạo toàn cầu, vượt qua hai biến thể phụ khác của Omicron là BA.1 và BA.1.
Kể từ khi BA.2 xuất hiện cho tới nay, số ca mắc toàn cầu đã tăng vọt trở lại kể từ khi giảm vào đầu tuần của tháng 1.
Mặc dù BA.2 chỉ mới bắt đầu lấn sân sang Mỹ để từng bước trở thành biến thể chủ đạo, nhưng biến thể Omicron tàng hình này đã hoành hành nhiều nơi trên thế giới.
Trong đó có Đông Nam Á và Tây Thái Bình Dương, sau khi càn quét châu Âu.
Có nhiều lý do khó có thể biết được Omicron tàng hình BA.2 sẽ gây ra hệ quả gì.
CDC ước tính 37 triệu người Mỹ nhiễm COVID-19 vào mùa đông vừa qua.
Nghĩa là cứ 11 người Mỹ thì có một người nhiễm COVID-19 trong suốt làn sóng Omicron đầu tiên.
Thêm nhiều người có miễn dịch nhờ tiêm phòng vaccine và liều tiêm tăng cường.
Dựa trên mẫu xét nghiệm máu ngẫu nhiên, 95% người Mỹ đã có miễn dịch trước COVID-19.
Tiến sĩ Rose Salinas, chuyên gia bệnh truyền nhiễm tại Đại học Stanford, gọi đây là bức tường miễn dịch.
Các nghiên cứu cho thấy Omicron tàng hình BA.2 trốn tránh hàng rào miễn dịch chống lây nhiễm như biến thể gốc Omicron.
Vì vậy, những liều tiêm tăng cường là cần thiết để chống lại những biến thể này.
Tuy nhiên, chưa đến một nửa dân số Mỹ 12 tuổi trở lên được khuyến cáo tiêm liều 3.
Một vài người tự hỏi liệu BA.2 có gây tái nhiễm COVID-19 đối với người đã.
Mắc BA.1 trước đó. Một nghiên cứu lớn ở Đan Mạch đã cho thấy rằng khả năng tái nhiễm này là có thể nhưng hiếm gặp.
Nghiên cứu trên 1,8 triệu ca nhiễm COVID-19 cho thấy chỉ có 1.739 người dương tính với SARS-CoV-2 hai lần trong vòng 2 tháng.
Trong đó, chỉ có 47 trường hợp nhiễm BA.1 lần thứ nhất và mắc BA.2 lần thứ hai.
Khi nghiên cứu kỹ hơn, các nhà khoa học phát hiện rằng trường hợp tái nhiễm này thường xảy ra ở người trẻ.
và chưa được tiêm vaccine ngừa covid mười chín, đặc biệt.

Chứng COVID-19 ở những người này thường là nhẹ.
BA.2 cực kỳ gây lây nhiễm.
Một số nhà dịch tễ học cho biết mỗi F0 mắc Omicron tàng hình có thể lây nhiễm cho 12 người khác.
Khả năng lây nhiễm đó ngang mức với sởi.
Nhưng Omicron tàng hình còn có khả năng lây truyền trong không khí.
Trong khi đó BA.1 mức độ lây nhiễm thấp hơn một chút với hệ số là 8.
Nghĩa là cứ một F nhiễm BA.1 sẽ lây gây nhiễm cho 8 người khác.
Chuyên ngành khoa học dân số tại trung tâm y học Weill Cornell Medicine, Qatar.
đã nghiên cứu về hiệu quả của vaccine ngừa covid mười chín.
Cũng như các liều tiêm tăng cường chống lại biến thể phụ Omicron BA.1 và Omicron tàng hình BA.2.
Ông nói, thay vì đi thẳng xuống đường phổi như Delta.
Thì Omicron dường như tập trung ở đường hô hấp trên, ở đường mũi và họng.
Tóm lại, Omicron tàng hình BA.2 cũng không dẫn tới tình trạng nhập viện nhiều hơn khi so với ba.
Omicron tàng hình BA.2 lặng lẽ thay thế người.

Chính gây ra COVID-19 mà không làm tăng ca mắc hay trường hợp tử vong.